Ngày 12 tháng 11, Ủy ban Nhân dân huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức lễ công bố nhãn hiệu tập thể cam bưởi Mường Động, huyện Kim Bôi năm 2019.
Do Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận, qua đó khẳng định danh tiếng, giá trị đặc thù của sản phẩm địa phương.
Huyện Kim Bôi hiện có khoảng 770 hectare diện tích trồng bưởi, giá trị sản xuất đạt 157,3 tỷ đồng.
Có 23 trên 27 xã thị trấn trồng cam với tổng diện tích hơn 576 hectare, sản lượng cả năm ước đạt hơn 9.100 tấn, giá trị sản xuất từ cam đạt 182,1 tỷ đồng.
Việc nhận được giấy chứng nhận nhãn hiệu tập thể sẽ góp phần tích cực vào công cuộc xóa đói giảm nghèo bền vững, phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nhiều hộ dân tại huyện Kim Bôi đã mạnh dạn đầu tư chuyển đổi cơ cấu cây trồng sang trồng cam theo mô hình chuỗi liên kết sản xuất VietGAP.
Từ đó các gia đình yên tâm hơn về mặt năng suất, sản lượng, chất lượng sản phẩm, đầu ra ổn định hơn, mỗi năm cho thu nhập bình quân từ 500 đến 600 triệu đồng.
Các đơn vị bao tiêu sản phẩm mong muốn các bên liên quan thường xuyên cải tiến chất lượng, giảm giá thành sản phẩm, bảo đảm ổn định đầu ra và giữ uy tín với khách hàng.